Sáng 27 tháng 1, Liên đoàn Lao động tỉnh Trà Vinh đã vận động các doanh nghiệp tổ chức Tết Sum Vầy.
Cho 500 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn trong tỉnh.
Đồng chí Trần Thanh Hải, Phó Chủ tịch Thường trực Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cùng tham dự.
Trong Tết Sum Vầy năm nay, mỗi công nhân lao động tham dự được tặng phần quà trị giá 500.000 đồng.
Và 4 công nhân được tặng nhà mái ấm công đoàn trị giá 40 triệu đồng mỗi căn.
Đây là năm thứ tư liên tiếp Liên đoàn Lao động tỉnh Trà Vinh tổ chức Tết Sum Vầy.
Nhằm kịp thời hỗ trợ cho các đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn được vui xuân đón Tết.